Cụ thể, hai cơ sở bị xử lý vi phạm hành chính cùng trên địa bàn phường An Khê, quận Thanh Khê.
Gồm cơ sở kinh doanh gạo Ba Ánh có địa chỉ tại số 395 Trường Trinh.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn lương thực Mạnh Quân có địa chỉ tại số 39 Đinh Thị Vân.
Trước đó vào ngày 22 tháng 10 năm 2021, Công an quận Thanh Khê đã kiểm tra hành chính.
Tại hai cơ sở và phát hiện số lượng lớn gạo in nhãn hiệu Cỏ May.
Hai cơ sở đã bị xử phạt số tiền hơn 14,4 triệu đồng.
Về hành vi sản xuất buôn bán hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì hôm qua ngày 8 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Đinh Ngọc Minh sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ quận 12 cùng đồng bọn về hành vi sản xuất, mua bán mũ vải giả mạo thương hiệu Nón Sơn.
Trước đó, tại căn nhà không số trên đường Tân Thới Hiệp 20.
Phường Tân Thới Hiệp, quận 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Bắt quả tang đối tượng Đoàn Duy Công đang chất các bao hàng chứa 5.000 nón vải giả mạo thương hiệu Nón Sơn đi tiêu thụ.
Lần theo manh mối, lực lượng chức năng phát hiện số nón giả này được Công lấy lại của đối tượng tên Trọng.
Ập vào bắt quả tang, lực lượng công an phát hiện Đinh Đức Trọng sinh năm 1990.
Và Trần Quang Chính sinh năm 1989 đang thực hiện sản xuất nón vải giả nhãn hiệu nón sơn.
Tại nhà không số đường Tân Thế Hiệp 20, phường Tân Thế Hiệp, quận 12.
Tiếp đó, khám xét số nhà 89 trên 11 đường Tân Thới Hiệp 20, phường Tân Thới Hiệp, quận 12.
Do đối tượng Minh làm chủ và một số cửa hàng trên địa bàn phường Tân Thới Hiệp.
Lực lượng công an thu giữ thêm hơn 13 nón vải giả nhãn hiệu nón sơn.
Các đối tượng trên sản xuất nón vải giả nhãn hiệu nón sơn và rao bán trên các trang mạng xã hội.
Đồng thời bỏ mối cho một số cửa hàng bán ra thị trường thu lợi bất chính.
Tổng số hàng hóa lực lượng chức năng lập biên bản bao gồm trên 30.000 nón vải giả nhãn hiệu Nón Sơn.
Trị giá theo hàng thật trên 30 tỷ đồng, 12 máy may kim, một máy ủi, nhiều tem nút logo có chữ và hình nón sơn.
Còn tại tỉnh Đồng Nai thì trong sáng ngày hôm nay ngày 9 tháng 1.
Phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện và bắt quả tang.
Cơ sở sơ chế nội tạng châu bò không rõ nguồn gốc, ngâm tẩm hóa chất trên địa bàn phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Kiểm tra ba cơ sở sơ chế của bà Huỳnh Thị Kim Hoa, Trịnh Đình Thành cùng tại khu phố 9.
Và Trịnh Đình Thủy, khu phố 10, phát hiện có một số nhân công đang sơ chế nội tạng trâu bò dưới sàn nhà.
Không đảm bảo vệ sinh, có biểu hiện ngâm tẩm hóa chất tẩy trắng.
Tổng số lượng nội tạng châu bò phát hiện tại ba cơ sở là trên gần 1,3 tấn.
Những ngày vừa qua, ngư dân các tỉnh miền Trung tất bật ra khơi cho chuyến đánh bắt đầu năm 2024.
Trải qua một năm với nhiều khó khăn do đại dịch Covid-19, ngư dân kỳ vọng những chuyến biển bội thu.
Để từng bước phục hồi kinh tế, ghi nhận tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cảng Thuận An, những ngày qua, từ sáng sớm, hàng chục tàu cá nối đuôi nhau vào bờ để cấp cá.
Tiếp nhiên liệu, thu xếp ngư lưới cụ, sẵn sàng cho chuyến vươn khơi dài ngày.
Trở lại biển khơi sau một thời gian tàu phải nằm bờ, ngư dân Ngô Đức Diếp cùng các bạn thuyền.
Của mình hết sức phấn khởi.
Việc đánh bắt, khai thác và tiêu thụ thủy hải sản.
Của ngư dân tại tỉnh Thừa Thiên Huế nói riêng và các tỉnh miền Trung nói chung.
Đã phải trải qua một thời gian dài khó khăn do những tác động của tình hình dịch bệnh.
Việc xuất khẩu gặp khó khăn, giá nhiên liệu tăng cao, cùng với những nỗ lực vượt khó của ngư dân.
Thời gian tới, nhiều kế hoạch hỗ trợ để việc đánh bắt diễn ra thuận lợi hơn sẽ được triển khai.
Chúng tôi cũng kiến nghị là Ủy ban tỉnh và Hội đồng nhân dân tỉnh xem xét để mà.
Tăng cường xây dựng cái cảng cá Thuận An mới hoàn thành sớm cũng như là đê kè để mà ổn định cái.
Cửa Tư Hiền để cho các cái tàu cá lớn ra vào thuận lợi, tiết kiệm chi phí, rồi cũng như đề xuất là.
Xem xét để mà hỗ trợ cái gói thông tin thuê bao VMS giám sát tàu cá qua vệ tinh.
Mong rằng với sự đồng hành của chính quyền và các ban ngành chức năng.
Thông qua các chính sách hỗ trợ, ngư dân sẽ có thêm động lực để thường xuyên có mặt trên các ngư trường.
Cải thiện được kinh tế và đặc biệt góp phần giữ gìn biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Vừa rồi là các.
Tin tức về an ninh kinh tế, tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua hàng loạt những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý trong cụm tin kinh tế ngay sau đây. Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, xuất khẩu thủy sản năm qua tăng 6% so với năm.
Được đánh giá là kết quả vượt mong đợi. Trước đó, ngành thủy sản Việt Nam đặt mục tiêu kim.
Ngạch xuất khẩu năm 2021 là 8,8 tỷ đô la Mỹ. Qua khảo sát đánh giá của ngành nông nghiệp.
Tỉnh Trà Vinh, năm 2021, nhiều hộ nông dân ở các huyện ven biển như Cầu Ngang.
Duyên Hải, thị xã Duyên Hải mạnh dạn chuyển đổi nuôi tôm sú, nuôi thẻ chân trắng bán thâm canh.
Thâm canh trong ao đất sang mô hình nuôi thâm canh ứng dụng công nghệ cao trong ao nổi, ao đất lót bạt.
Cho lợi nhuận 400 triệu đồng một hecta một vụ. Phú Thọ đã tổ chức xuất khẩu lô bưởi Đoan Hùng.
Đầu tiên sang thị trường Cộng hòa Liên bang Nga. Đây đều là những quả bưởi đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Được sản xuất theo hướng hữu cơ, sử dụng phân bón và thuốc bảo vệ thực vật có nguồn gốc sinh học.
Thân thiện với môi trường, bưởi vàng đẹp. Đã có gần 24.000 vé tàu Tết được bán ra trên toàn quốc.
Đó là kết quả sau gần 2 tháng mở bán vé tàu Tết Nguyên đán Nhâm Dần trên toàn hệ thống.
Tải hành khách. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hỗ trợ 50 đến 70% người nghèo mua điện thoại thông minh trong năm nay. Đây.
Là thông tin từ Sở Thông tin và Truyền thông thành phố. Sở này dự kiến cũng sẽ phối hợp với.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội rà soát, trang bị 50 đến 70% điện thoại thông minh cho.
Người nghèo chưa có điện thoại thông minh trong năm 2022 nhằm mục tiêu chuyển đổi số.
Thưa quý vị, trong giai đoạn phục hồi thì cần phải đảm bảo hài hòa giữa việc phòng chống dịch với việc.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho việc di chuyển, sử dụng dịch vụ của khách du lịch giữa các doanh.
Nghiệp và giữa các địa phương là điều mà ngành du lịch cần phải làm. Điều đáng quan tâm lúc này là.
Các địa phương, các doanh nghiệp đã bắt tay vào việc xây dựng hành lang an toàn như thế nào trong bối.
Cảnh dịch bệnh tại mỗi nơi mỗi khác, đó cũng chính là vấn đề mà chúng tôi sẽ đề cập trong tiểu mục Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay.
Tháng 12 năm 2021, một hội nghị kết nối du lịch giữa Hà Nội và các địa phương đã được Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội tổ chức với chủ đề Thiết lập hành lang du lịch an toàn Hà Nội và các địa phương. Hội nghị.
Đã có sự góp mặt của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Du lịch, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch 12 tỉnh.
Thành phố gồm Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hòa Bình, Sơn La, Điện Biên.
Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang để cùng nhau trao đổi, thảo luận các vấn đề nhằm từng bước phục hồi lại ngành du lịch. Trước mắt chúng tôi chọn 12 tỉnh thành, tức là khu vực phía Bắc để kết nối với nhau, vì hiện nay là cái việc mà đường hàng không đi nó cũng còn có những cái hạn chế. Thế do đó trước mắt là trong tháng 12 này chúng tôi thiết lập 12 tỉnh các khu vực phía Bắc là những đơn vị là an toàn và xanh và có các cái điểm đến bảo đảm cái an toàn xanh thì chúng tôi kết nối 12 tỉnh, và lộ trình tiếp theo chúng tôi.
Tại sự kiện lần này, 12 tỉnh thành phố đã thống nhất cùng xây dựng chính sách hỗ trợ cụ thể và cam kết.
Tạo mọi điều kiện cho các doanh nghiệp du lịch các địa phương đưa khách đến địa phương mình tham quan.
Du lịch đảm bảo thuận lợi về giao thông, chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo nguyên tắc hai điểm đến, một hành trình xuyên suốt, đồng thời xây dựng một bộ nhận diện cho các doanh nghiệp.
Lữ hành, tổ chức các tour, các chương trình du lịch của các địa phương, tham gia hành trình du lịch an toàn.
Và thống nhất tuyến du lịch an toàn giữa các địa phương.
Cái nhu cầu cấp thiết được đặt ra trong cái thời kỳ du lịch bình thường mới này là cần phải tạo ra một cái hành lang du lịch xanh.
Cái hành lang du lịch xanh này được hiểu được theo nghĩa là gì?
Chúng ta từ những điểm xanh và điểm vàng đến với những cái tỉnh thành mà là điểm xanh.
Và đây là cái đòi hỏi một cách cấp thiết nhất của Hà Nội với tất cả các tỉnh thành nếu như chúng ta muốn phát triển du lịch.
Việc đi lại thuận lợi, trong đó có việc du lịch an toàn, không chỉ.
Câu chuyện của riêng Hà Nội.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn với dịch bệnh, chỉ trong đầu năm nay, năm 2021.
Thì nhiều điểm đến du lịch trên cả nước đã đón hàng chục nghìn khách du lịch nội địa.
Đó là những dấu hiệu khả quan cho thấy sự phục hồi của ngành du lịch và các địa phương đã bắt tay ngay.
Vào việc thiết lập những hành lang du lịch an toàn, tạo môi trường thông thoáng để đón du khách.
Từ cuối tháng 11 năm 2021, khách du lịch khi đến Hà Giang.
Chỉ cần khai báo y tế, không cần xét nghiệm COVID. Tất cả các cơ sở y tế đều phải có đường dây nóng và có phương án hỗ trợ tối đa ngành du lịch.
Khi có sự cố về y tế xảy ra.
Đến thời điểm này thì cái công suất mà khai thác đã thấy tăng trưởng rất là tốt.
Và cái khai thác ở các cơ sở lưu trú thì theo đánh giá của các huyện cũng.
Tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo chặt chẽ và quan điểm.
Đó là không zero, không có zero covid nhưng phải làm tốt cái công tác phòng chống dịch.
Từ kinh nghiệm của Hà Giang, mỗi địa phương không cần thiết phải xây dựng nhiều bộ tiêu chí.
Mà nên tuân thủ theo hướng dẫn mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành.
Theo các chuyên gia, không nên mỗi địa phương tạo một rào cản riêng.
Xây dựng một quy chế riêng áp dụng với du khách.
Làm như vậy, vô hình chung sẽ cản trở hành trình trải nghiệm tour của mỗi du khách.
Có tổ chức để mà được các ý kiến tham vấn của các chuyên gia du lịch.
Các nhà quản lý, rồi các doanh nghiệp để từ đó đưa ra được các biện pháp.
Giải pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả phòng chống dịch bệnh Covid.
Trong lĩnh vực du lịch.
Với hàng loạt chính sách linh hoạt trong phòng chống và phát triển kinh tế.
Dự báo từ đầu năm nay, khách du lịch có hộ chiếu vaccine đến Việt Nam.
Tiếp tục tăng lên.
Cùng với đó.
Du lịch nội địa tiếp tục là hướng khai thác chủ đạo của du lịch Việt Nam thời gian tới.
Bởi vậy, việc tháo gỡ những nút thắt trong việc thiết lập hành lang du lịch an toàn.
Giữa các địa phương sẽ góp phần tháo gỡ những khó khăn trong khôi phục phát triển du lịch.
Cả ở trước mắt và lâu dài.
Từ đầu dịch Covid đến nay, thì Việt Nam đã ghi nhận hơn 1,8 triệu ca nhiễm Covid-19.
Tức là trung bình mỗi ngày ghi nhận hơn 10.000 ca nhiễm.
Số lượng bệnh nhân nhiễm bệnh gia tăng khiến cho nhiều người lo ngại đã tự mua thuốc.
Về điều trị, nếu không đúng cách thì rất có thể nguy kịch tới tính mạng.
Và để có những hướng dẫn cụ thể thì mời quý vị cùng theo dõi tư vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Từ đầu dịch đến nay, Việt Nam ghi nhận hơn 1,8 triệu ca nhiễm covid.
Mỗi ngày ghi nhận hơn 10.000 ca.
Số lượng bệnh nhân nhiễm bệnh gia tăng khiến cho nhiều người lo ngại tự mua thuốc tự.
Điều trị, nếu không đúng cách thì rất có thể gây nguy kịch tới tính mạng.
Tận mang và mang căn bệnh vào người. Vâng thưa quý vị, khi dịch.
vâng thưa quý vị
khi dịch covid mười chín vẫn đang tiếp tục lây lan
Nhiều người dân cũng đã có tâm lý là tự tìm mua và trữ sẵn một số loại thuốc.
Để dự phòng tại nhà khi điều trị bệnh COVID-19.
Thế nhưng mà cái việc tự tìm hiểu mua và nên sử dụng thuốc như thế nào?
Thì vẫn là điều mà người dân cần phải tìm hiểu rõ hơn.
Và ngày hôm nay thì chúng tôi có cuộc trao đổi ngắn với thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Cấp.
Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để giúp quý vị hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Vâng, xin được cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Vâng, thưa bác sĩ, với cái tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì mỗi gia đình có nên là tự mua thuốc kháng Covid ngay tại nhà không ạ?
Vâng, các cái thuốc kháng virus để điều trị COVID-19.
Thì đều là những thuốc mà mới được nghiên cứu phát triển.
Đặc biệt là cái bệnh Covid 19 là một cái bệnh mà nó cũng mới xuất hiện trong vòng 2 năm vừa qua.
Và do đó cho nên là cái việc điều trị nó phải trên cơ sở.
Các cái thử nghiệm và được giám sát kỹ càng.
Cho nên là người dân không nên tự mua và tự điều trị.
Khi mà chúng ta chưa được cấp phép một lưu hành rộng rãi.
Vâng, thưa bác sĩ, thời gian qua thì Bộ Y tế cũng đã cho phép điều trị F0 tại nhà.
Vậy thì khi điều trị tại nhà thì người bệnh cần phải lưu ý sử dụng thuốc như thế nào ạ?
Những người covid 19 mà được chỉ định điều trị tại nhà.
Thì việc cơ bản cũng chỉ cần sử dụng các loại thuốc cơ bản.
Ví dụ như là thuốc hạ sốt, các cái thuốc bồi phụ nước điện giải.
Như là oresol chẳng hạn, các loại vitamin.
Như vậy là đã đủ cho cái giai đoạn điều trị trong tuần đầu tiên của bệnh rồi.
Còn nếu như mà không may rơi vào cái nhóm mà bị diễn biến nặng.
Thì những bệnh nhân ấy cần phải được đưa đến cơ sở y tế và điều trị tại cơ sở y tế.
Vâng thưa bác sĩ, thuốc kháng viêm và thuốc chống đông.
Là một trong những hai loại thuốc mà thời gian gần đây nhiều người bệnh đã tìm mua.
Vậy thì theo bác sĩ là trong trường hợp nào thì người dân được sử dụng loại thuốc này ạ?
Cái thuốc kháng đông và kháng viêm là những thuốc dành cho những bệnh nhân có diễn biến nặng.
Ở giai đoạn 2.
Thế do vậy cho nên là những thuốc ấy là chỉ nên điều trị khi bệnh nhân được chỉ định nhập viện.
Bởi vì bản thân cái việc sử dụng thuốc kháng đông, kháng viêm như vậy.
Thì nó đòi hỏi phải có các cái xét nghiệm, các cái chỉ định theo dõi rất là chặt chẽ.
Và do vậy cho nên người bệnh không nên tự ý sử dụng tại nhà.
Và đặc biệt là không nên tự ý sử dụng nó khi mà người ta mới ở giai đoạn đầu tiên của bệnh.
Xin được cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Hy vọng là với những thông tin vừa rồi thì đã cung cấp cho người tiêu dùng.
Những lưu ý khi mua cũng như là sử dụng thuốc điều trị covid 19.
Và thông tin trên cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.